Ca mắc mới của cả nước vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Đứng trước vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nêu.
Nếu để Omicron lan tràn sẽ gây nên tình trạng quá tải của hệ thống y tế, vì vậy vẫn phải đặt trọng tâm cho công tác phòng chống dịch.
Cụ thể, theo đánh giá của Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long, trong thời gian tới dịch Covid-19 chưa thể kiểm soát được hoàn toàn.
Trong năm 2022, có thể xuất hiện các biến chủng mới làm cho diễn biến phức tạp hơn, khó lường hơn.
Số ca mắc có thể tăng nhanh ngay cả khi đã tiêm vaccine.
Với sự xuất hiện của biến chủng Omicron tiếp tục đòi hỏi những nỗ lực lớn hơn cho công tác phòng chống dịch.
Ngành y tế tiếp tục là lực lượng nòng cốt cùng với các lực lượng khác đã và đang rất quyết tâm trong cuộc chiến đối với dịch Covid-19.
Với mục tiêu trên hết, trước hết là bảo vệ sức khỏe tính mạng nhân dân.
Trong năm 2022, ngành y tế xác định nhiệm vụ trước mắt là ưu tiên hàng đầu.
Là tiếp tục tập trung cao nhất cho công tác phòng chống dịch COVID-19.
thực hiện thành công chương trình phòng chống dịch covid mười chín giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Góp phần quan trọng để thực hiện hiệu quả chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Cũng theo Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long, có những nghiên cứu thời gian gần đây cho rằng.
Mức độ tăng nặng của biến thể Omicron có thể nhẹ hơn đối với Delta.
Nhưng tốc độ lây lan rất nhanh, tăng gấp 7 lần so với biến thể Delta đối với những người chưa tiêm đủ vaccine.
Gấp 3 lần so với những người đã.
Các bạn phải luôn nhớ rằng cuộc chiến Covid-19 vẫn còn trước mắt.
Mỗi ngày có hơn 200 người tử vong do dịch bệnh.
Nếu để Omicron lan tràn sẽ gây nên tình trạng quá tải của hệ thống y tế.
Vì vậy phải đặt trọng tâm cho công tác phòng chống dịch.
Hãy tin tưởng và đồng hành cùng chính phủ để chống dịch.
Nhà nhà no ấm đón Tết Nhâm Dần.
Vâng, và vẫn như thường lệ, tôi, biên tập viên Ngọc Anh.
Sẽ cùng gửi tới quý vị khán giả cập nhật ca mắc mới nhất tối nay.
ngày chín tháng một.
Thông tin các ca mắc covid mười chín mới.
Tính từ 16 h ngày 8 tháng 1 đến 16 h ngày 9 tháng 1.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 15.779 ca nhiễm mới.
Trong đó 28 ca nhập cảnh và 15.751 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 762 ca so với ngày trước đó.
Tại 60 tỉnh thành phố có 10.217 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh, thành phố ghi nhận các ca bệnh như sau.
Hà Nội 2 811 ca, Hải Phòng 836 ca, Khánh Hòa 790 ca, Bình Phước 679 ca, Bình Định 636 ca.
Cà Mau 615 ca, Vĩnh Long 532 ca, Hà Giang 492 ca, Tây Ninh 475 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 472 ca, Bến Tre 454 ca, Đà Nẵng 433 ca, Hưng Yên 410 ca.
Bắc Ninh 382 ca, Quảng Ninh 315 ca, Thanh Hóa 293 ca, Bà Rịa Vũng.
Tàu 285 ca, Thừa Thiên Huế 255 ca, Bạc Liêu 237 ca, Lâm Đồng 228 ca, Hậu Giang 195 ca.
Hải Dương 175 ca, Quảng Ngãi 171 ca, Vĩnh Phúc 170 ca, Hòa Bình 169 ca, Thái Nguyên 162 ca.
Nam Định 157 ca, Cần Thơ 152 ca, Ninh Bình 140 ca, An Giang 140 ca, Trà Vinh 138 ca, Nghệ An 128 ca.
Đồng Tháp 127 ca, Quảng Nam 126 ca, Bắc Giang 126 ca, Kiên Giang 120 ca, Phú Thọ 118 ca, Sóc Trăng 117 ca.
Bình Dương 117 ca, Thái Bình 113 ca, Điện Biên 105 ca, Đắk Nông 103 ca, Tiền Giang 97 ca, Hà Nam 96 ca, Đồng Nai 95 ca, Bình Thuận 88 ca, Quảng Bình 74 ca, Yên Bái 73 ca, Bắc Cạn 71 ca.
Quảng Trị 63 ca, Hà Tĩnh 54 ca, Lào Cai 47 ca, Tuyên Quang 46 ca, Ninh Thuận 41 ca, Lai Châu 41 ca, Sơn La 38 ca, Phú Yên 34 ca, Con Tum 34 ca, Long An 32 ca và Cao Bằng 28 ca.
Ngày 9 tháng 1 năm 2021, Sở Y tế Bình Phước đăng ký bổ sung 7.402 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19, sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin tại Bình Phước.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất.
Với ngày trước đó, Trà Vinh giảm 431 ca, Gia Lai giảm 181 ca và Tây Ninh giảm 112 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Bến Tre tăng 169 ca, Bà Rịa Vũng Tàu tăng 92 ca, Hải Phòng tăng 88 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.097 ca một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 30 ca mắc Covid-19 do biến thể Omicron.
Đều là các ca được cách ly sau khi nhập cảnh.
Tại Hà Nội 1 ca, Quảng Nam 14 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 11 ca, Hải Dương 1 ca, Hải Phòng 1 ca và Thanh Hóa 2 ca.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.899.575 ca nhiễm, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 19.253 người nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.893.570 ca.
Trong đó có 1.497.431 ca đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt này là thành phố Hồ Chí Minh với 507.810 ca.
Bình Dương với 291.446 ca, Đồng Nai 98.745 ca, Tây Ninh 82.197 ca.
Và Hà Nội 67.776 ca.
Về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, số bệnh nhân khỏi bệnh.
Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 12.210 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 1.500.248 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.970 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ có 4.257 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC có 861 ca, thở máy không xâm lấn có 136 ca, thở máy xâm lấn có 696 ca.
Và ECMO 20 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 h 30 ngày 8 tháng 1 đến 17 h 30 ngày 9 tháng 1 ghi nhận 202 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 19 ca, trong đó 4 ca từ các tỉnh chuyển đến như sau: Bến Tre 1 ca, Đồng Nai 1 ca, Tiền Giang 1 ca và Vĩnh Long 1 ca.
Tại các tỉnh thành phố khác, An Giang 21 ca, Long An 15 ca, Đồng Tháp 14 ca, Vĩnh Long 14 ca, Kiên Giang 13 ca.
Sóc Trăng 11 ca, Cần Thơ 11 ca, Đồng Nai 10 ca, Tiền Giang 10 ca, Bình Dương 9 ca, Bến Tre 9 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 8 ca.
Tây Ninh 5 ca, Hậu Giang 5 ca, Cà Mau 4 ca, Bình Định 4 ca, Trà Vinh 3 ca, Khánh Hòa 3 ca, Bình Thuận 3 ca, Bạc Liêu 3 ca.
Đắk Lắc 2 ca, Bắc Ninh 1 ca, Quảng Ninh 1 ca, Huế 1 ca, Gia Lai 1 ca, Đà Nẵng 1 ca và Lâm Đồng 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là.

Covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 34.319 ca, chiếm tỷ lệ 1,8% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 26 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba các nước ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân, xếp thứ 26 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á.
Xếp thứ năm các nước.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé